Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, là một người có học, hiểu biết pháp luật.
Nhưng chỉ vì muốn lo liệu tiền chạy việc cho bạn gái.
mà đối tượng đã gây ra cái chết cho hai người vô tội.
Để những đứa trẻ mất đi đôi bàn tay chăm sóc của cha mẹ.
Và bản thân hắn cũng phải trả giá bằng cả tính mạng cho tội ác của mình.
Trong phiên xét xử, có lẽ do quá ám ảnh tội ác của mình mà hắn ngất liên tục.
Đồng thời hắn cũng từ chối quyền được nói.
Cái quyền mà bao người chụp lấy để bao biện cho sai lầm của mình.
Và chủ động xin tòa mức án cao nhất, nhanh chóng tuyên án tử. Hồ Chí Bảo có thân hình nhỏ con, hỏi về động cơ gây án giết người. Bảo thoáng bối rối rồi.
cái quyền mà bao người chụp lấy để bao biện cho sai lầm của mình
Vì thế N đã tin lời hắn, làm thủ tục thế chấp tài sản.
Vay mượn ngân hàng 50 triệu đồng, đưa cho hắn để lo liệu khoản tiền nước nôi.
Tiền đã tiêu hết, nhưng hắn vẫn chưa xin được việc làm cho Nở.
Trong đó, khoản vay đã đến hạn phải trả ngân hàng.
Thế là hắn nảy sinh ý định trộm cắp tài sản của người khác để lấy tiền trả lại cho bạn gái.

Tháng 8 năm 2015.
Hắn từ thôn Tân Tiến một mình lang thang xuống thị trấn Khe Sanh.
Tại đây hắn tìm một đôi găng tay đeo khẩu trang màu đen.
Và một con dao bản nhỏ dài khoảng 35 cm.
Bao gồm cả cán để chuẩn bị cho việc đột nhập vào gia đình của vợ chồng anh Nguyễn Hòa.
Và chị Hồ Thị Tý ở khóm 4 thị trấn Khe Sanh trộm cắp tài sản.
Hắn kể, khi đã vào được bên trong ngôi nhà.
Thấy cháu bé khoảng 4 tuổi.
Con của vợ chồng anh Hòa, chị Tý đang nằm ngủ trên giường.
Nhà không có ai nên hắn nhẹ nhàng lục lọi.
Tìm kiếm tài sản ở các phòng để trộm cắp.
Ngay khi hắn phát hiện ra chiếc két sắt.
Tiến tới để mở thì chị Tý bước vào nhà.
Gia chủ thấy kẻ lạ mang khẩu trang, đeo găng tay.
Nên phát hoảng, hô hoán.
Hắn liền rút con dao thủ sẵn trong người.
Tiến nhanh đến chỗ chị Tý đe dọa.
Im miệng ngay, không tao đâm.
Chị Tý run lẩy bẩy.
Tự đưa tay lên bịt miệng mình lại.
Lý nhí trong cổ họng, van xin hắn.
Đừng đâm, đừng đâm.
Hắn chỉ tay ra hiệu cho chị.
Tới chỗ chiếc két sắt và yêu cầu chị mở két.
Chị Tý vội vàng mở chiếc két.
Vừa khẩn khoản, vừa khẩn khoản.
Vừa xin hắn đừng giết chị.
Hắn vẫn im lặng, chỉ vào bên trong chiếc két sắt.
Chị Tý vơ toàn bộ giấy tờ, tiền vàng.
Ở bên trong ra cho hắn.
Một điều tra viên hỏi.
Nạn nhân đã làm theo yêu cầu, sao còn giết người ta?
Hắn lạnh lùng trả lời.
Tại vì lúc vơ nhanh các thứ trong chiếc két sắt ra.
Chị Tý đã đụng phải tay của cháu.
Cháu tưởng chị chống lại nên đâm chị mấy nhát.
Sau đó thì sao?
Sau khi thấy chị Tý nằm bất động.
Cháu lấy tiền và vàng bỏ vào túi để ra khỏi nhà.
Nhưng khi vừa bước ra đến cửa.
Bố chồng của chị Tý là ông Nguyễn Văn Sắt.
Thấy sự việc nên lao vào ôm chặt.
Ghi cháu xuống đất và hô hoán.
Cháu sợ người bên ngoài nghe được.
nên đã đâm ông ấy nhiều nhát.
Theo lời khai của đối tượng Bảo.
Hắn còn đâm trọng thương chị Hồ Thị Thuận.
Nhân viên kế toán của công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Tý.
Do vợ chồng anh Hòa chị Tý làm chủ.
Khi chị này nghe tiếng kêu cứu của ông Sắt.
Xông vào, lúc đó hắn đã đuổi theo chị và đâm dao vào đầu.
Nhưng chị đã kịp bồng đứa bé vừa tỉnh giấc.
Đang la hét hoảng loạn.
Chạy vào nhà vệ sinh chốt cửa lại.
Tìm hiểu được biết Bảo từng có một thành tích ăn chơi bất hảo.
Sau khi tốt nghiệp trung học.
Phổ thông, hắn thi đỗ vào một trường đại học kiến trúc ở miền Trung.
Nhưng hắn chỉ theo học được một năm.
Rồi sa vào ăn chơi sa đọa và bỏ học về nhà.
2 năm sau, nhờ gia đình, chính quyền.
Các đoàn thể địa phương khuyên bảo.
Hắn tu trí trở lại, vào một trường y dược ở Quảng Bình.
Nhưng rồi ngựa quen đường cũ, hắn sớm bỏ học.
Lang thang đến một số tỉnh thành miền Trung.
Kết bạn với một số đối tượng xấu, ăn chơi và bao gái.
Liên quan đến vụ án ngày 8 tháng 8 năm 2015.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Quảng Trị đã khởi tố vụ án.
Tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ.
Khởi tố bị can đối với Hồ Chí Bảo.
Về hành vi giết người và cướp tài sản.
Sau khi nghi phạm Hồ Chí Bảo sinh năm 1991.
Bị bắt khẩn cấp.
Đến thăm nhà của đối tượng này.
Ở xã Hải Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình để tìm hiểu.
Gia đình của đối tượng là một căn nhà cấp 4.
Ở thôn Nội Hòa, xã Hải Trạch, huyện Bố Trạch.
Khi đến nơi, chỉ gặp được ông Hồ Thanh Huy.
Bố của đối tượng Hồ Chí Bảo.
Ông đang rất đau buồn, bỏ ăn uống.
Ông còn không thể tin vào điều mình nghe được.
Là con mình là hung thủ gây ra vụ án giết hai người.
Còn bà Võ Thị Thiên, mẹ của nghi phạm.
Đã nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bố Trạch.
Vì quá sốc.
Khi nhận được tin Bảo liên quan đến vụ giết hai người.
Tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Người nhà của hàng xóm của gia đình đều hết sức bất ngờ.
Không thể tin nổi vì Bảo là một đứa con ngoan.
Chăm học, chưa từng hút thuốc, uống rượu.
Hay đàn đúm cùng với các đối tượng xấu.
Bảo đã tốt nghiệp ngành kiến trúc và hiện đang học thêm.
Ngành dược tại Trung tâm Y tế Quảng Bình.
Bảo có người yêu ở Hướng Hóa, Quảng Trị.
Và cách đây mấy ngày, Bảo đến thăm người yêu.
Sau xảy ra sự việc.
Liên quan đến vụ án, sáng ngày 17 tháng 11 năm 2015.
Tại hội trường Phòng Văn hóa Thông tin huyện Hướng Hóa.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Trị đã mở phiên tòa.
Sơ thẩm xét xử Hồ Chí Bảo, đối tượng trực tiếp.
Sát hại ông Nguyễn Văn Sát, 86 tuổi và chị Hồ Thị Tý.
Tuổi, con dâu của ông Sắt.
Cùng chú tại khóm 4 thị trấn Khe Sanh, Hướng Hóa.
Quảng Trị vào ngày 7 tháng 8 năm 2015.
Từ sớm, ước tính có đến gần 1.000 người dân địa phương.
Đến hội trường tham dự phiên tòa xét xử bị cáo Bảo.
Đa số đều tỏ ra bức xúc trước tội ác giết người.
Cướp tài sản và mong muốn hình phạt thích đáng cho bị cáo.
Xe tù chở phạm nhân.
Đến phiên tòa xét xử lúc 8 giờ.
Khi vừa rời khỏi xe tù, bị cáo Hồ Chí Bảo bị ngất xỉu.
Nên phiên tòa bị trì hoãn.
Các nhân viên y tế được yêu cầu kiểm tra sức khỏe cho Bảo.
Phiên tòa bị trì hoãn hơn một tiếng đồng hồ.
Không ít người đã thực sự bất ngờ khi xe chở phạm nhân đến.
Khoảng 7 giờ 30 phút, một người thanh niên trắng trẻo.
Mặt thư sinh bước xuống xe.
Khi thấy hai cảnh sát kẹp chặt nách người thanh niên.
Với đôi tay bị còng này, mọi người mới nhận ra.
Đó là Hồ Chí Bảo.
Và những ánh đèn máy ảnh chớp lên, những ánh mắt.
Những tiếng chửi rủa lập tức hướng về anh ta.
Như quá hoảng sợ, Bảo khuỵu xuống chỉ sau vài bước chân trên mặt đất.
Vào năm đó trên chiếc ghế dài giữa hội trường xét xử.
Mắt nhắm nghiền, toát mồ hôi, tay co giật.
Vây quanh bị cáo là hàng chục cảnh sát, đội ngũ y tế.
Đang bảo vệ an ninh và chăm sóc sức khỏe.
Còn vòng ngoài là nhà báo.
Người dân địa phương đang dướn tới trước để ghi hình.
Cố nhìn bộ dạng của sát nhân máu lạnh.
Để rồi khi đã thấy mặt, có không ít người thở dài.
Cái mặt thư sinh vậy mà giết người không ghê tay là sao?
Tướng này trói gà chưa chặt chứ sát thủ nỗi gì.
Trong khi đỡ Bảo ngồi dậy cho dễ thở.
Một chiến sĩ cảnh sát phát hiện cái gì đó cồm cộm trong túi bị cáo.
Họ lấy ra thì mới biết đó là một vật hình trái tim.
Được đan bằng sợi chỉ nhiều màu.
Viết tên NTN, người yêu một thời của Bảo.
Người mà Bảo đã lo chạy việc bất thành.
Và dẫn đến việc đi trộm để kiếm tiền trả lại cho gia đình N.
Kèm con số 16 tháng 9, ngày sinh của N.
Ừ thì, tình yêu không có tội.
Nhưng tình yêu của Bảo lại gây ra một bi kịch khủng khiếp cho người khác.
Cũng đang sống trong tình yêu của gia đình.
Cả phiên tòa hơn 3 giờ đồng hồ, Bảo không dám ngoái lại sau.
Nơi có hàng chục vành khăn tang trắng toát.
Mà thân nhân bị hại chít lên đầu.
Nơi những tiếng khóc ai oán, tức tưởi.
Như bóp nghẹt.
Những con tim đang theo dõi phiên tòa.
Suốt phiên tòa hôm ấy, tôi đã cố gắng.
Nhưng không thể tìm ra thân nhân của Hồ Chí Bảo.
Kể cả lúc Bảo nằm đó co giật.
Theo cơ quan điều tra, từ khi bị tạm giam.
Ngoài luật sư bào chữa, không một thân nhân nào gặp gỡ Bảo.
Trong phiên xét xử, khi được yêu cầu thuật lại.
Quá trình giết người để cướp tài sản.
Bị cáo Hồ Chí Bảo cho rằng.
Vì lý do sức khỏe nên không thể nói được.
Và xin tòa nhanh chóng tuyên án.
Với mức án cao nhất.
Với tội ác của Bảo, dù không phải xin.
Bị cáo cũng phải đối mặt với mức án cao nhất.
Bị tước quyền được sống trong xã hội này.
Lời cầu xin của Bảo chỉ cho thấy.
Bị cáo đã nhận ra tội ác kinh hoàng của mình.
Khi đã quá muộn, khi sai lầm bị trả giá.
Bằng hai cái chết oan nghiệt.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân nhận định.
Hồ Chí Bảo là người có đầy đủ nhận thức.
Về xã hội và pháp luật, nhưng do thiếu rèn luyện.
Để sống bằng chính sức lao động của mình.
Mà chiếm đoạt tài sản của người khác.
Để phục vụ nhu cầu của bản thân.
Bảo đã có hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Đó là giết chị Hồ Thị Tý và ông Nguyễn Văn Sắt.
Cướp tài sản với tổng tài sản.
Bị chiếm đoạt là 98.988.043 đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Bảo.
Mức án cao nhất là tử hình.
Buộc bồi thường tổng cộng 240 triệu đồng.
Cho gia đình nạn nhân.
Bà đã phải nhận bản án thích đáng của pháp luật.
Vụ án trên cũng là bài học cảnh tỉnh.
mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị.
Đặc biệt là những bạn trẻ.
Đừng vì những phút bốc đồng, thiếu suy nghĩ.
Mà tự đẩy mình vào cơn bĩ cực cuộc đời.
Và gây ra nỗi đau cho người xung quanh.